Tại Hà Nội đã diễn ra phiên khai mạc hội nghị quốc tế cấp cao lần thứ ba về chống buôn bán trái phép các loài động thực vật hoang dã.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến dự hội nghị, cùng dự có Phó Thủ tướng nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Sỏn Say Sifandon.
Hoàng tử Vương quốc Anh William, Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Yuri Fedotov và gần 100 đại biểu đại diện lãnh đạo các tổ chức liên chính phủ và một số tổ chức quốc tế.
Theo báo cáo của các tổ chức quốc tế, trung bình mỗi năm có hàng nghìn cá thể voi, cá thể tê tê, tê giác bị săn bắn trái phép.
Hoạt động buôn bán ngà voi, sừng tê giác không chỉ diễn ra ở phạm vi một quốc gia mà còn có sự tham gia của các tổ chức tội phạm quốc tế.
Tại phiên khai mạc, Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cho rằng vấn đề chống buôn bán trái phép động thực vật hoang dã là vấn đề toàn cầu.
Để bảo vệ hiệu quả các loài động thực vật hoang dã, cần chú trọng thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp.
Như hoàn thiện thể chế pháp luật, thực thi pháp luật, xóa bỏ thị trường tiêu thụ bất hợp pháp, thực hiện các chiến dịch giảm và không còn tiêu dùng động thực vật hoang dã trái phép.
Phát triển sinh kế bền vững cho những cộng đồng dân cư sống trong các khu bảo tồn thiên nhiên.
Là một người tích cực tham gia vào các hoạt động phòng chống buôn bán trái pháp luật các loài động thực vật hoang dã.
Tại hội nghị, Hoàng tử Anh William cho rằng hiện tượng này đang rất khủng hoảng và cần có ý kiến hành động mạnh mẽ hơn để bảo vệ các loài sinh vật trong tự nhiên.
Cùng với việc hoàn thiện chính sách pháp luật trong quản lý buôn bán động vật hoang dã, các cơ quan chức năng của Việt Nam đã phát hiện, điều tra và bắt giữ hàng chục vụ vận chuyển, buôn bán ngà voi, sừng tê giác và nhiều mẫu vật khác như xương hổ, vảy tê tê, rùa nước ngọt.
Mới đây, ngày 12 tháng 11, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với các bộ ngành liên quan tổ chức tiêu hủy hơn 2.000 kg ngà voi, 70 kg sừng tê giác và một số mẫu vật xương gấu, xương hổ.
Là tang vật của các vụ buôn bán, vận chuyển trái pháp luật tại Việt Nam.
Việc cần thiết hiện nay đó là hoàn thiện cơ chế, chính sách, pháp luật của từng quốc gia để truy tố xét xử tội phạm săn bắn, buôn bán trái phép động vật, thực vật hoang dã, đồng thời tăng cường hợp tác giữa các nước trong lĩnh vực này để ngăn chặn các nhóm tội phạm hoạt động xuyên quốc gia.
Hội nghị đã thông qua tuyên bố Hà Nội về chống buôn bán trái pháp luật động vật thực vật hoang dã với các hành động cụ thể, thông qua việc tăng cường hợp tác quốc tế.
Tập trung xóa bỏ thị trường buôn bán trái pháp luật các sản phẩm động vật, thực vật hoang dã, kết hợp với phát triển kinh tế bền vững. Qua đó khuyến khích cộng đồng địa phương tham gia bảo tồn và chống buôn bán trái pháp luật động vật, thực vật hoang dã.